Người dân lại tiện tay vứt bừa bãi. Được biết, nhu cầu về bể chứa bao gói thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn tỉnh Sơn La dự kiến cần khoảng từ 10.000 đến 15.000 bể.
Tuy nhiên hiện nay, toàn tỉnh mới chỉ có khoảng 300 bể chứa. Một phần do nguồn vốn xây dựng nông thôn mới, một phần do người dân tự đóng góp.
Vỏ thuốc bảo vệ thực vật là một loại rác thải nguy hại, không được để chung với rác thải sinh hoạt và không được tự ý đốt hay trôn.
Nhưng hiện tại cả tỉnh Sơn La vẫn chưa có đơn vị nào đủ năng lực và điều kiện để xử lý.
Trước mắt, tỉnh đang xây dựng đề án thu gom vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật. Trong kế hoạch 2018 thì sẽ xây dựng thêm khoảng 500 bể và đến năm 2020 thì cố gắng có khoảng 2.000 bể. Hiện nay thì cái vỏ bao bì của chúng ta với cái khối lượng rất lớn như thế thì nó cần phải có một cái tổ chức.
Năng lực để vận chuyển đem xử lý cái này thì hiện nay thì ngành nông nghiệp khi triển khai cái đề án này thì sẽ tổ chức tìm đầu mối một cái đơn vị đủ năng lực để mà thu gom và đem xử lý cái chất bảo.
Lợi ích của thuốc bảo vệ thực vật đã được các cơ quan chức năng khẳng định.
Tuy nhiên hiện nay, thuốc bảo vệ thực vật vẫn được dùng một cách bừa bãi và thiếu an toàn từ khâu sử dụng cho đến thu gom và xử lý bao bì.
Trong quá trình chờ đợi để thực hiện đề án, thì công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức và ý thức của người nông dân vẫn là điều quan trọng nhất.
Cần được thực hiện thường xuyên, liên tục và hiệu quả.
đồng thời các cơ quan chức năng khẳng định
Các cơ quan chức năng cũng cần tăng cường công tác thanh kiểm tra các đơn vị, đại lý kinh doanh, buôn bán thuốc bảo vệ thực vật.
Có chế tài xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thưa quý vị, không chỉ tại tỉnh Sơn La, tình trạng sử dụng thuốc bảo vệ thực vật một cách kém an toàn vẫn đang diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Sử dụng thuốc bảo vệ thực vật an toàn không chỉ mang lại ích lợi cho cây trồng.
Mà còn bảo đảm được sức khỏe người sử dụng và môi trường chung quanh.
Vì vậy mà nhận thức về sử dụng thuốc bảo vệ thực vật một cách an toàn là điều rất quan trọng.
Theo quyết định số 64 2003 QDTTG ngày 22 tháng 4 năm 2003 của Thủ tướng Chính phủ.
Làng nghề tái chế nhựa Minh Khai nằm trong danh sách các cơ sở gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng và cần được di rời.
Thế nhưng công tác di rời chậm trễ.
Thiếu quyết liệt của các cấp chính quyền đã khiến tình trạng ô nhiễm vẫn kéo dài.
Ngay từ cổng vào thôn Minh Khai, những chiếc xe chở đầy những bao nhựa liên tục ra vào.
Đây cũng là nguyên nhân gây ách tắc giao thông tại con đường dẫn vào thôn.
Với tỷ lệ gần như 90% người dân trong thôn làm tái chế nhựa.
Mùi nhựa khét lẹt luôn hiện diện trong không khí.
Ô nhiễm không khí, rác thải, nước thải và đặc biệt là tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ là thế.
Nhưng nghề tái chế nhựa này hiện đang nuôi sống, tạo công ăn việc làm cho hơn 6.400 lao động.
Ủy ban nhân dân huyện Văn Lâm đã cho xây dựng cụm công nghiệp làng nghề Minh Khai giai đoạn 1 với diện tích 11 hectare.
Hiện có khoảng 50% hộ sản xuất chuyển ra cụm công nghiệp làng nghề, còn lại người dân vẫn tiếp tục hoạt động tái chế.
Tại nhà xưởng trong thôn.
Phần lớn ở trong nhà là do là không có tiền, chưa có tiền để đi ra chỗ khác.
Vì toàn những các hộ là bây giờ ruộng nương thì bán hết rồi.
Thì bây giờ tất cả làng là có cái nghề truyền thống này thôi để kiếm sống sinh nhai thôi.
Tới đây là nhà nước quy hoạch ra thì cũng phải ra hết.
Tính đến thời điểm hiện tại.
thì việc xây dựng cụm công nghiệp làng
Nghiệp làng nghề Minh Khai đã thực hiện được đến giai đoạn 2.
Với kỳ vọng sẽ di rời những cơ sở sản xuất còn lại trong làng ra làng nghề.
Thế nhưng với việc thực hiện thiếu đồng bộ, lỏng lẻo và thiếu cương quyết của các cơ quan chức năng.
Nên công tác bảo vệ môi trường tại thôn Minh Khai vẫn còn rất nhiều vướng mắc.
Được xây dựng với mục đích làm nơi sản xuất tập trung.
Di rời các cơ sở sản xuất khỏi nơi sinh sống.
Thế nhưng tại cụm công nghiệp làng nghề Minh Khai giai đoạn 1.
Theo quan sát của phóng viên, nơi này lại vẫn bị biến thành nơi vừa ở vừa sản xuất.
Thêm vào đó, công trình xử lý nước thải tập trung vẫn chưa được đưa vào sử dụng.
Một số cơ sở sản xuất nhỏ trong cụm công nghiệp thậm chí còn xả thẳng nước ra ngoài như thế này.
Việc di rời các hộ sản xuất để nhanh chóng giải quyết rứt điểm vấn đề ô nhiễm tại thôn Minh Khai.
Được coi là việc làm cấp thiết để người dân làng nghề có điều kiện phát triển ổn định, bền vững.
Chính quyền cần tạo điều kiện.
Cho người dân trong công tác di rời, đẩy nhanh tiến độ hoàn thiện cụm công nghiệp làng nghề Minh Khai giai đoạn 2.
Đầu tư xây dựng lò đốt chất thải và nước thải, hỗ trợ người dân đưa công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi.
Và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững.
Chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững phát sóng 10 giờ sáng thứ Bảy hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Đã đạt được những kết quả tích cực trong nhiều năm trở lại đây.
Những chú gấu từng phải sống trong các trại nuôi nhốt giờ đã được chính người chủ của mình giao nộp lại cho các trung tâm.
Cứu hộ để gấu có được một cuộc sống tốt hơn.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến thăm khu bảo tồn gấu Ninh Bình.
Để cùng tìm hiểu rõ hơn về mái nhà chung cho gấu.
Hôm nay, Ban Quản lý Khu bảo tồn gấu Ninh Bình thuộc Trung tâm Bảo tồn Động vật Hoang dã nước Việt.
Đã đón ông Trần Văn Trách và các cán bộ kiểm lâm đến từ Thái Nguyên.
Ông Trách cũng như các cán bộ này muốn tham quan khu bảo tồn trước khi có quyết định trao lại hai chú gấu mà ông đã nuôi nhiều năm nay.
Sau khi có cái luật quản lý động vật hoang dã rồi thì gia đình tôi cũng nhận được những cái thông tin tuyên truyền và của các cái cơ quan chức năng.
Rồi có các đơn vị bảo tồn trong và ngoài nước.
Thì đến nay gia đình nhà tôi tự nguyện.
là giao nộp hai khu bảo tồn gấu ninh bình
Cái cá thể gấu này về cái trung tâm bảo tồn tại Ninh Bình.
Đây là gia đình tôi hoàn toàn tự nguyện.
Và tôi cũng sau đợt đi tham quan này thì tôi thấy rằng là trung tâm có nhiều điều kiện tốt hơn.
Gia đình nhà tôi trong việc nuôi dưỡng và chăm sóc để đưa hai cá thể gấu này về sinh sống tại môi trường tự nhiên.
Trung tâm Bảo tồn gấu Ninh Bình mới được xây dựng từ năm 2014 trên diện tích hơn 10 hectare.
Khi hoàn thành xây dựng hai giai đoạn, trung tâm có năng lực chăm sóc khoảng 100 cá thể gấu với mật độ 500 m2 một cá thể.
Sau một năm đi vào hoạt động, đến nay trung tâm đã nhận nuôi 6 cá thể gấu.
Những cá thể này chủ yếu được các hộ nuôi gấu tại Ninh Bình chủ động giao nộp.
Gấu đưa về trung tâm được cách ly kiểm tra sức khỏe.
Sau 3 tuần sẽ được chuyển sang nhà gấu và làm quen với môi trường sống mới, cùng chế độ ăn bảo đảm dinh dưỡng và gần với môi trường sống trong tự nhiên.
Mục tiêu tôn chỉ hoạt động của chúng tôi là bảo tồn về động vật hoang dã của Việt Nam.
Còn tổ chức 4Paws Thế giới là một tổ chức làm về phúc lợi của động vật.
Và ở đây chúng tôi đồng một cái quan điểm là động vật cần phải được đối xử nhân đạo như vậy.
Và con người cần phải đối xử với động vật giống như là đối xử với đồng loại của mình.
Công tác ưu tiên đầu tiên của chúng tôi cho gấu ấy là để hỗ trợ chính phủ Việt Nam trong cái việc khi mà người dân tự nguyện chuyển giao gấu về cho nhà nước thì sẽ có những cơ sở để đón nhận những cá thể gấu đó.
Hiện nay, tại tỉnh Thái Nguyên còn 6 cá thể gấu đang bị nuôi nhốt.
Sau buổi tham quan cơ sở hạ tầng cũng như điều kiện chăm sóc gấu tại nơi đây, ông Trách cùng các cán bộ trung tâm và lực lượng kiểm lâm tỉnh Thái Nguyên sẽ lên kế hoạch để đưa hai cá thể hiện gia đình còn nuôi về nơi ở mới.
Để có được kết quả này, ngoài thành công trong tuyên truyền thì các lực lượng chức năng cũng đã nỗ lực rất nhiều để thực hiện nhiều giải pháp vận động tích cực.
Qua cái tham quan này thì cái thứ nhất là các chủ hộ thấy được cái vị trí mà tương lai các cái cá thể gấu của gia đình mình có thể chuyển ra, điều kiện về chăm sóc, điều kiện về cơ sở vật chất.
Thứ hai là cán bộ tham gia đoàn tham.
Quan thì cũng thấy được cái cơ sở vật chất, thế rồi các công tác chăm sóc, công tác chữa bệnh cho các cá thể gấu khi được đưa về trung tâm để mà tạo điều kiện cho cái việc tăng cường ở cơ sở.
Tính đến cuối tháng 4 năm nay, số lượng cá thể gấu bị nuôi nhốt tại Việt Nam còn 851 cá thể, giảm 85 cá thể so với cuối năm ngoái.
Thành công này là kết quả của quá trình tuyên truyền vận động của các cơ quan và tổ chức phi chính phủ.
Tuy nhiên, với số lượng gấu còn đang được nuôi nhốt như vậy, đòi hỏi cần ra đời nhiều trung tâm cũng như các trung tâm cứu hộ cũ cần được nâng cấp để có thể đủ năng lực tiếp nhận các cá thể gấu đang bị nuôi nhốt và mang lại cuộc sống mới.